Trong khoảng thời gian từ ngày 20 tháng 11 năm 2012 đến ngày 4 tháng 4 năm 2019, đã ký hợp thức 362 hồ sơ vay vốn trái quy định tại ngân hàng SCB.
Từ đó đã tạo điều kiện cho bị cáo Lan rút tiền của ngân hàng SCB, sử dụng gây thiệt hại tổng số tiền hơn 140.000 tỷ đồng. Bị cáo Nguyễn Thị Thu Sương, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, trong khoảng thời gian từ ngày 25 tháng 7 năm 2012 đến ngày 30 tháng 7 năm 2013, đã ký hợp thức 79 hồ sơ vay vốn trái quy định tại ngân hàng SCB. Từ đó đã tạo điều kiện cho.
Bị cáo Lan rút tiền của ngân hàng SCB sử dụng, gây thiệt hại tổng số tiền gần 7.000 tỷ đồng. Bị cáo Trầm Thích Tồn, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, trong khoảng thời gian từ ngày 25 tháng 7 năm 2012 đến ngày 24 tháng 5 năm 2013.
Đã ký hợp thức 80 hồ sơ vay vốn trái quy định tại ngân hàng SCB.
Từ đó đã tạo điều kiện cho bị cáo Lan rút tiền của ngân hàng SCB sử dụng, gây thiệt hại tổng số tiền hơn 7.100 tỷ đồng.
Còn bị cáo Nguyễn Lâm Anh Vũ, nguyên phó giám đốc ngân hàng SCB chi nhánh Bến Thành.
Trong khoảng thời gian từ ngày 13 tháng 8 năm 2024 đến ngày 31 tháng 8 năm 2015.
Đã ký hợp thức 112 hồ sơ vay vốn trái quy định tại ngân hàng SCB.
Tạo điều kiện cho bị cáo Lan rút tiền của ngân hàng SCB, gây thiệt hại hơn 3.700 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trước đó ngày 14 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết.
Đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các tổ chức có liên quan giai đoạn.
Theo đó, Bộ Công an đề nghị các bị hại mua trái phiếu của Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và ba công ty khác phát hành cần đến trình báo, phối hợp cung cấp thông tin tài liệu.
Kết quả điều tra xác định từ năm 2018.
Các đối tượng có liên quan tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Công ty cổ phần tập đoàn đầu tư An Đông, Công ty cổ phần đầu tư Quang Thuận.
Công ty Cổ phần Dịch vụ Thương mại tp hcm, Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Sunny World.
Và các tổ chức khác đã có hành vi gian dối, làm trái quy định của pháp luật.
Tạo lập 25 gói trái phiếu với tổng giá trị 30.081 tỷ đồng để bán cho người mua.
Các trái chủ, huy động tiền và chiếm đoạt.
Căn cứ kết quả điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định những trái chủ sở hữu 25 mã trái phiếu.
Do bốn công ty phát hành nêu trên tại thời điểm khởi tố vụ án hình sự là bị hại của vụ án.
Bộ Công an đã ủy thác cho Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an các tỉnh, thành phố.
Theo địa chỉ của trái chủ trên hợp đồng mua bán chuyển nhượng trái phiếu tiếp nhận thông tin.
Lấy lời khai bị hại để xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã nhận được phần lớn kết quả ủy thác.
Đã xác định rõ thông tin từng cá nhân và thu thập đầy đủ ý kiến của người bị hại.
Tuy nhiên còn nhiều người không hợp tác hoặc đã chuyển nơi cư trú, không đến trình báo.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án, đảm bảo quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an đề nghị bị hại còn dư nợ trái phiếu của 25 gói trái phiếu mã ADC.
Và 20 mã số hiệu từ SETH 202501 đến SETH.
Khẩn trương đến phòng cảnh sát kinh tế công an các tỉnh thành phố.
Phối hợp làm việc cung cấp thông tin, tài liệu, hợp đồng liên quan đến việc mua bán trái phiếu.
Hoặc chuyển đơn đề nghị theo mẫu do Bộ Công an ban hành để được xem xét giải quyết.
Đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp.
Nếu người bị hại không đến làm việc, phối hợp cung cấp thông tin, tài liệu trước thời điểm kết thúc điều tra vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra không có căn cứ để xem xét, giải quyết quyền và lợi ích hợp pháp trong vụ án.
Trước đó ngày 11 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp mức án tử hình về các tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Đưa hối lộ và tham mô tài sản.
Những bị cáo còn lại trong vụ án bị tòa phạt mức án từ 3 năm tù treo tới tù chung thân về một trong các tội.
Tham mô tài sản, nhận hối lộ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Căn cứ vào hồ sơ vụ án và kết quả thẩm tra tại tòa.
Hội đồng xét xử cho rằng đủ cơ sở xác định bà Trương Mỹ Lan là chủ tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và nhiều công ty khác trong hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Mặc dù bị cáo Trương Mỹ Lan không thừa nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử có đủ cơ sở xác định bà Lan đã nắm giữ cổ phần hơn 91,5% của ngân hàng SCB.
Nắm quyền chi phối gần như tuyệt đối tại SCB.
Hội đồng xét xử nhận định lời khai của bị cáo Lan và luật sư bào chữa cho rằng bà Lan chỉ nắm 15.
Còn lại là của cổ đông nước ngoài và nhờ bạn bè đứng tên là không có căn cứ, không có cơ sở chấp nhận.
Theo hội đồng xét xử, các bị cáo bất chấp quy định của pháp luật.
Thậm chí giải ngân trước, hợp thức hóa hồ sơ sau.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trở thành người có quyền quyết định cao nhất tại SCB.
Đủ dấu hiệu về mặt chủ thể có chức vụ quyền hạn của tội tham mô tài sản.
Hội đồng xét xử khẳng định lời bào chữa cho rằng bị cáo Lan không có vai trò gì tại SCB là không có căn cứ.
Không được tòa chấp nhận.
Hội đồng xét xử nhận định có đủ cơ sở xác định các bị cáo phạm vào các tội danh như cáo trạng truy tố.
Hậu quả do bị cáo Lan và đồng phạm gây ra là đặc biệt nghiêm trọng.
Gây thiệt hại đặc biệt lớn với SCB, đẩy nhà băng vào tình trạng mất thanh khoản.
Gây hoang mang cho khách hàng người dân.
Hành vi của 86 bị cáo mang tính có tổ chức.
Trong đó Trương Mỹ Lan là chủ mưu, cầm đầu, chỉ đạo hành vi phạm tội.
Ngoài mức án trên, tòa buộc bị cáo Trương Mỹ Lan phải bồi hoàn cho SCB dư nợ của 1.243 khoản vay.
Còn lại tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, khởi tố vụ án.
Tương đương số tiền là 673.849 tỷ đồng.
Tòa quyết định tiếp tục kê biên tạm giữ đối với các bất động sản.
Cổ phần, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sổ tiết kiệm.
Các tài sản khác của công ty thuộc tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đứng tên sở hữu hoặc giao cho các cá nhân đứng tên hộ.
Của các bị cáo, những người liên quan khác để đảm bảo thi hành án nghĩa vụ tương ứng.
Bên cạnh đó, tòa tuyên tiếp tục kê biên hàng loạt các tài sản có liên quan tới vụ án.
Cũng như kiến nghị làm rõ nhiều nội dung khác.
Ngày 26 tháng 4, từ trại giam, bà Trương Mỹ Lan đã làm đơn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Lên tiếng về trend ra khơi tìm kho báu của bà Trương Mỹ Lan.
Tại họp báo thường kỳ Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chiều 13 tháng 5, ông Lê Quang Tự Do, Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Đã trả lời về việc xử lý hiện tượng người dùng mạng xã hội đu trend.
Hay cắt ghép hình ảnh tìm kho báu của bà Trương Mỹ Lan.
Theo đó, Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cho biết.
Đã nắm bắt thông tin, qua kiểm tra và nhận thấy hiện tượng người dùng mạng xã hội.
Đã cắt ghép phát ngôn của bà Trương Mỹ Lan tại phiên tòa gần đây.
Ông Lê Quang Tự Do khẳng định bà Trương Mỹ Lan không hề phát ngôn như vậy.
Ông Lê Quang Tự Do cho hay, hiện tượng này hay trend xu hướng này chỉ tồn tại trong thời gian ngắn.
Chưa đầy một tuần, từ ngày 13 đến ngày 14 tháng 4 năm 2024.
Và những người gọi là Duchen dùng những hình ảnh clip cắt ghép.
Liên quan đến nội dung này chỉ mang tính chất hài hước vui vẻ.
Chưa phải nội dung lừa đảo hay có ý đồ xấu.
Tuy nhiên, đây là hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Ông Lê Quang Tự Do cũng cho biết, cục đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tìm nguồn gốc của trend này nhưng không truy tìm được vì đã lan rộng trên mạng xã hội.
Thậm chí rất nhiều người nổi tiếng cũng đu trend này.
Về việc xử lý, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử đã tạm gỡ một vài tài khoản.
Có lượng người dùng theo dõi lớn chứ không thể gỡ triệt để.
Cùng với đó, cục đã nhanh chóng thông tin đến báo chí để người dùng mạng xã hội biết.
Không nên đưa những thông tin sai sự thật như vậy, dù mục đích chỉ là hài hước.
Thưa quý vị, liệu những góc khuất nào sẽ tiếp tục được phơi bày trong giai đoạn 2 của vụ án rúng động này?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.